Ubnd tp Hcm vừa ban hành kế hoạch sắp xếp xử lý nhà đất.
Thuộc sở hữu nhà nước trên địa bàn tp hcm, trong đó tập trung cho nhiệm vụ hậu kiểm.
Việc sắp xếp nhà đất công.
Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu các cơ quan đơn vị liên quan tập trung kiểm kê.
Rà soát quỹ đất, nhà, công trình và các tài sản khác gắn liền với đất thuộc sở hữu của nhà nước.
Nâng cao hiệu quả quản lý sử dụng các tài sản này.
Đồng thời tiếp tục hậu kiểm việc triển khai thực hiện phương án sắp xếp nhà đất.
Đã được Bộ Tài chính, Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Sắp xếp, xử lý nhà đất công do các tổng công ty, công ty 100% vốn nhà nước thuộc thành phố quản lý.
Sử dụng theo phương án đã được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Ngoài ra, tp hcm sẽ xử lý đối với nhà đất sử dụng chưa đúng phương án phê duyệt và kê khai, bổ sung mới.